Trong 24 giờ qua, hàng trăm nghìn người đã tham gia biểu tình trên khắp nước Mỹ để phản đối chính sách nhập cư cứng rắn của Tổng thống.
Mỹ Donald Trump. Cuộc biểu tình tại Washington ước tính quy tụ khoảng 30.000 người, bắt đầu ở.
Quảng trường Lafayette trước khi diễn ra một cuộc tuần hành hướng tới đồi Capitol. Trong khi đó,
Hàng nghìn người biểu tình ở New York tuần hành qua cầu Brooklyn, mang theo các biển hiệu ghi.
Hãy làm nước Mỹ nhân đạo trở lại, người nhập cư được chào đón ở đây. Tại các bang Illinois,
California, Minnesota, hàng nghìn người biểu tình tuần hành xung quanh tòa thị chính.
Các quận trung tâm và các tòa nhà của cơ quan nhập cư liên bang. Chính sách không khoan nhượng của.
Chính quyền Washington cho phép truy tố tất cả những người trưởng thành bị bắt tại biên giới.
Mỹ Mexico vì vượt biên bất hợp pháp đã trở thành tâm điểm chỉ trích khi khiến 2.300 trẻ em bị tách.
Khỏi gia đình tại biên giới này. Ngày 20 tháng 6 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc.
Lệnh ngừng chia tách các gia đình, nhưng cho tới nay vẫn còn khoảng 2.000 trẻ em chưa thể đoàn tụ.
Với gia đình của mình.
Là quốc gia có sản lượng xe ô tô xuất khẩu sang Mỹ lớn nhất khu vực châu Âu, Slovakia sẽ phải.
Gánh chịu tổn thất nặng nề nhất trong Liên minh châu Âu EU khi Mỹ tăng thuế 25% đối với ô tô nhập.
Khẩu từ khối thị trường chung này. Theo tính toán của Viện Chính sách Tài chính Slovakia, tổn thất.
Này có thể lên tới 90 triệu euro.
Slovakia hiện là nước xuất khẩu ô tô và linh kiện ô tô sang Mỹ lớn nhất trong các nước EU tính.
Theo tỷ lệ tổng sản.
Phẩm nội địa trên toàn khối. Hiện sản xuất ô tô là ngành công nghiệp mũi nhọn của quốc gia châu.
Âu này chiếm tới 40% tổng năng suất chế tạo công nghiệp và chiếm tới 35% sản lượng hàng xuất khẩu.
Của Slovakia. Trong năm 2017, số lượng xe ô tô lắp ráp tại Slovakia đạt hơn 1 triệu chiếc và mang.
Lại tổng giá trị xuất khẩu xe ô tô là 4,3 tỷ đô la. Dự báo đến năm 2020, sản lượng xe ô tô sản.
Xuất tại Slovakia sẽ tăng thêm 1/3.
Hiện Mỹ áp thuế 2,5% đối với ô tô chở khách nhập khẩu từ EU và mức thuế 25% đối với xe bán tải nhập khẩu.
Trong khi đó, EU áp thuế 10% đối với ô tô nhập khẩu từ Mỹ.
Hôm nay khoảng 89 triệu cử tri Mexico sẽ đi bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử được đánh giá là quan trọng nhất.
Trong lịch sử hiện đại của nước này, nhằm bầu ra tổng thống mới cùng hàng trăm nghị sĩ cũng như vị trí thống đốc.
Các bang và lãnh đạo địa phương.
Theo cơ quan bầu cử quốc gia Mexico, hơn 156.000 điểm bỏ phiếu đã được thiết lập với 1,2 triệu công dân được tuyển chọn.
Làm nhân viên của điểm bỏ phiếu, những người sẽ nhận và thống kê phiếu bầu.
Hàng chục triệu phiếu bầu đã được gửi đến các điểm bỏ phiếu để khoảng 89 triệu cử tri lựa chọn ra tổng thống mới.
Thượng nghị sĩ, 500 hạ nghị sĩ và hơn 2.800 vị trí lãnh đạo địa phương và liên bang.
Ngoài ra, hơn 180.000 công dân Mexico có đủ tư cách cử tri sẽ bỏ phiếu tại các hòm phiếu ở nước ngoài.
Lực lượng an ninh cũng được tăng cường để đảm bảo an toàn cho cuộc bầu cử.
Trong khi các quan sát viên quốc tế cũng sẵn sàng theo dõi quá trình bầu cử.
Cuộc bầu cử đang được kỳ vọng sẽ đem lại sự thay đổi cho tình trạng kinh tế chính trị và xã hội đang u ám của quốc gia Bắc Trung Mỹ này.
Là môn thể thao vua, bóng đá cũng được coi là hình thức giải trí hữu hiệu.
Nhân dịp World Cup 2018 đang diễn ra ở Nga, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã tổ chức một giải đấu.
Dành cho các thanh niên đến từ những khu vực còn gặp khó khăn trên thế giới.
Để chuẩn bị cho giải đấu đặc biệt, FIFA đã mời 300 thanh niên từ 36 quốc gia tới quảng trường đỏ.
Ở thủ đô Moscow của Nga để tham dự sự kiện này.
Những thanh niên được mời tới từ quá trình lựa chọn ngẫu nhiên, thậm chí có cả người khuyết tật cũng được mời tham dự.
Trong những trận đấu ở giải bóng đá đặc biệt này, không có trọng tài.
FIFA cho biết họ muốn các thanh niên chơi theo cách thoải mái nhất và hết mình với trái bóng. Bóng đá khiến chúng em.

cho tới phát triển và giải quyết các vấn đề về tâm lý
FIFA luôn ủng hộ các tổ chức trên thế giới giải quyết các vấn đề về tâm lý.
Cho tới phát triển thế hệ trẻ, cải thiện giáo dục và chống lại nạn phân biệt chủng tộc. Thông qua hoạt động này ở Nga, FIFA một lần nữa khẳng định quyết tâm của tổ chức này. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.